Mưa lớn chỉ xuất hiện theo từng đợt với sóng biển cao từ 1 đến 2 mét.
Hiện tại vẫn chưa có thiệt hại về người và tài sản do bão số 6 gây ra.
Trong những ngày tới, dự báo mưa lớn sẽ còn kéo dài.
Thành phố Đà Nẵng đã sẵn sàng triển khai các biện pháp phòng chống ngập úng.
Tại một số khu vực xung yếu, địa bàn trũng thấp hoặc là những khu vực có nguy cơ bị ảnh hưởng bởi mưa lớn và sạt lở đất.
Thì Ủy ban nhân dân các quận huyện tại Đà Nẵng cũng đã sẵn sàng các kế hoạch di dân trong trường hợp thời tiết diễn biến thất thường.
Vâng, xin cảm ơn phóng viên Thùy Linh.
Như vậy là đến thời điểm này thì bão số 6 đã đổ bộ vào các tỉnh miền Trung, trong đó có Quảng Ngãi.
Và bây giờ thì chúng tôi sẽ tiếp tục kết nối điện thoại với phóng viên Thành Sự tại ANTV Quảng Ngãi để thông tin chi tiết.
Xin chào anh Thành Sự ạ, xin anh cho biết tình hình hiện tại ở Quảng Ngãi như thế nào ạ?
Anh Thành Sự, anh có nghe rõ không ạ?
Thưa quý vị, có lẽ là do ảnh hưởng của tín hiệu nên chúng tôi chưa kết nối được với phóng viên Thành Sự.
Và chúng ta sẽ quay trở lại với thông tin ở đây trong phần sau của chương trình.
Thưa quý vị, như vậy là bão số 6.
Vâng ạ, bão số 6 với tốc độ di chuyển rất nhanh đã hướng thẳng vào các tỉnh Trung Trung Bộ, gây mưa lớn trên diện rộng.
Và để đảm bảo an toàn cho người, tài sản thì các địa phương đã triển khai các phương án.
Bốn tại chỗ, đặc biệt nghiêm cấm tàu thuyền ra khơi.
Do ảnh hưởng của bão số 6, đợt lốc xoáy quét qua đã khiến 15 ngôi nhà ở thôn Sơn Trà, xã Bình Đông, huyện Bình Sơn của tỉnh Quảng Ngãi bị tốc mái hư hại.
May mắn không có thiệt hại về người.
Địa phương đã di chuyển người dân trong các ngôi nhà bị thiệt hại và một số khu vực sung yếu đến nơi an toàn.
Trong ngày 23 tháng 9, trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi có mưa to đến rất to, khiến nhiều tuyến đường lớn trong nội thành bị ngập sâu, ảnh hưởng đến việc đi lại của người dân.
Tính đến tối qua, tỉnh Quảng Ngãi đã liên lạc được với tất cả tàu thuyền đang hoạt động trên biển, trong đó 10 tàu đang nằm trong vùng nguy hiểm và đang di chuyển xuống phía Nam để đến nơi tránh trú an toàn.
Từ chiều qua, do ảnh hưởng của bão số 6, tại huyện đảo Lý Sơn đã có gió giật cấp 8, huyện đã khẩn trương triển khai các biện pháp ứng phó với bão.
Đã có trên 600 tàu thuyền lớn nhỏ đã neo đậu an toàn tại cảng và âu neo đậu trên đảo.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đã triển khai 5 điểm bắn pháo hiệu, kêu gọi được hơn 2.000 phương tiện tàu thuyền với 11.181 lao động địa phương vào bờ tránh trú an toàn.
Cùng với lệnh cấm biển, công tác giám sát, kiểm tra, ngăn chặn người đi vào rừng trong thời gian thiên tai bão lũ cũng được chỉ đạo tăng cường.
Tỉnh đã dự trữ 100 tấn mì ăn liền và 100 tấn gạo. Các địa phương cũng dự trữ lương thực thực phẩm để sẵn sàng ứng phó với bối cảnh thiên tai dài ngày.
Chiều tối 23 tháng 9, có 71 tàu cá của Bình Định vẫn còn hoạt động trên biển.
Trong đó 5 tàu đang nằm trong vùng nguy hiểm của bão số 6.
Tỉnh Bình Định đã tăng cường triển khai các hoạt động phòng tránh bão số 6. Tuy nhiên đã có một người tử vong là thuyền viên tàu câu cá ngừ đại dương.
Hiện tại số lượng tàu neo đậu tại các cảng của Bình Định có 2.813 tàu với 19.632 ngư dân.
Tại âu thuyền Hồng Triều, huyện Duy Xuyên, lực lượng cảnh sát đường thủy công an Quảng Nam đã triển khai hai tổ công tác trực tiếp xuống các khu vực tránh trú bão.
Cho các tàu thuyền để hướng dẫn ngư dân có biện pháp neo đậu và đảm bảo an toàn.
Tính đến chiều tối qua, mọi công tác ứng phó bão số 6 tại các địa phương cơ bản hoàn tất nhằm hạn chế thấp nhất thiệt hại về người và tài sản do bão số 6 gây ra.
Về công tác phòng chống dịch COVID-19, trước những diễn biến mới khó lường, vào chiều qua.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam đã ban hành quyết định về việc áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội theo chỉ thị số 16 trên địa bàn thành phố Phủ Lý.
Thời gian áp dụng là 14 ngày.
Từ 18 giờ hôm qua 23 tháng 9.
Việc giãn cách thực hiện theo nguyên tắc gia đình cách ly với gia đình, thôn tổ dân phố cách ly với thôn tổ dân phố, xã phường cách ly với xã phường.
Phân xưởng nhà máy sản xuất phải đảm bảo các quy định phòng chống dịch covid mười chín.
Người dân ở tại nhà, chỉ ra ngoài trong trường hợp thật sự cần thiết, giữ khoảng cách tối thiểu 2 mét khi giao tiếp.
Không tập trung quá hai người ngoài phạm vi công sở, trường học, bệnh viện và tại nơi công cộng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Nghệ An cũng vừa có quyết định chuyển sang thực hiện chỉ thị số 19.
Của Thủ tướng Chính phủ đối với tất cả các xã phường của thành phố Vinh.
Trừ các khu vực đang thực hiện cách ly y tế là trung cư hợp tác xã Trung Đô.
Địa chỉ số 172 đường Nguyễn Du, phường Bến Thủy và trung cư CT1A Handico 30, khối 9, phường Quang Trung.
Thời gian áp dụng từ giờ ngày 24 tháng 9.
Tỉnh Sơn La cũng quyết định tiếp tục áp dụng các biện pháp giãn cách xã hội 10 ngày đối với huyện Phú Yên.
Bắt đầu từ giờ ngày 24 tháng 9 theo chỉ thị 16 đối với các bản Úm 1, Úm 2, xã Huy Thượng.
Theo chỉ thị 15 đối với các bản Ban, Tân Ban, xã Huy Thượng, bản Thái Hạ cũ, xã Mường Thải và bản Suối Bương, xã Kim Bon.
Các địa phương còn lại của huyện Phú Yên thực hiện theo chỉ thị số 19 của Thủ tướng.
Nhằm kiểm soát tình hình, thành phố Hà Nội sẽ tăng cường khai báo y tế điện tử.
Quản lý thông tin người ra vào địa điểm bằng mã QR.
Cụ thể, các cơ quan đơn vị, cơ sở sản xuất kinh doanh, cơ sở dịch vụ.
Bắt buộc phải thực hiện tạo mã QR địa điểm.
Tại địa chỉ tờkhaiyt vn và kiểm soát người vào đơn vị bằng việc quét mã qr.
Công dân trên địa bàn bắt buộc phải quét mã QR khi vào các địa điểm công cộng.
Cơ quan đơn vị, cơ sở sản xuất kinh doanh, cơ sở dịch vụ.
Trường hợp người dân không có điện thoại thông minh thì sử dụng căn cước công dân.
Hoặc thẻ bảo hiểm y tế có mã QR để quét mã.
Trong giai đoạn chính phủ đang xây dựng ứng dụng chính thức duy nhất trên điện thoại thông minh.
Các tổ chức cá nhân sử dụng bốn ứng dụng bao gồm Bluezone, Ncov.
Vietnam Health Declaration VNeID để tạo và quét mã QR.
Công an thành phố phối hợp với chính quyền địa phương tăng cường công tác kiểm tra.
Giám sát hướng dẫn đối với việc triển khai bảo đảm công tác phòng chống dịch.
Trong đó có tạo mã QR địa điểm, quét mã QR.
Sở Thông tin và Truyền thông phối hợp với Trung tâm Công nghệ phòng chống COVID-19 quốc gia.
Cung cấp tài khoản theo dõi số lượng địa điểm tạo mã qr.
Số lượng địa điểm có lượt quét mã QR cho các cơ quan đơn vị có liên quan.
Khai thác phục vụ công tác quản lý và truy vết.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Và bây giờ sẽ là thời lượng của tiểu mục điểm báo.
Xin mời Thu Hương.
Vâng, xin cảm ơn chị Nam Hà.
Mời quý vị cùng điểm qua một số nội dung đáng chú ý trên các báo số ra sáng ngày hôm nay.
Trên báo Kinh tế và Đô thị có đăng tải bài viết với nhan đề là.
Xét nghiệm kháng thể COVID-19, Bộ Y tế chưa có quy định.
Nội dung bài viết đề cập đến thực tế là thời gian gần đây lợi dụng tâm lý của người dân.
Sau tiêm vaccine, trên các trang mạng xã hội đã đưa ra dịch vụ.
Xét nghiệm kháng thể COVID-19 với mức giá khác nhau.
Theo khảo sát trên trang fanpage lấy mẫu xét nghiệm tại nhà.
Xét nghiệm công nghệ cao Dr. Lab Home giới thiệu là.
Xét nghiệm kháng thể chống virus COVID-19 giá chỉ 300.000 đồng.
Ngoài ra, để quảng cáo cho xét nghiệm kháng thể sau tiêm vaccine covid mười chín.
Thì nhiều cơ sở còn công khai thông tin trong 100 người.
Sau tiêm đủ hai mũi vaccine phòng covid mười chín.
Có khoảng từ 5 đến 20 người không sinh đủ kháng thể để phòng bệnh.
Tạo tâm lý lo lắng cho người dân.
Tiến sĩ Phạm Quang Thái, Phó trưởng khoa kiểm soát bệnh.
Truyền nhiễm Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương cho biết là trên thế giới.
Chưa có quốc gia nào khuyến cáo xét nghiệm định lượng kháng thể virus SARS-CoV-2.
Sau khi tiêm đủ hai mũi vaccine.
Bởi tiêm vaccine cộng đồng mà xét nghiệm kháng thể.
Chắc chắn sẽ dẫn đến việc so sánh giữa vaccine này với vaccine khác.
Về nguyên tắc thì không một quốc gia nào đề xuất xét nghiệm kháng thể.
Khi triển khai tiêm vaccine diện rộng mà chỉ làm để phục vụ.
Trong công tác nghiên cứu và điều trị để đưa ra chiến lược toàn diện hơn.
Theo Bộ Tài chính, từ đầu năm đến nay, số tiền hỗ trợ miễn giảm thuế.
Cho người dân là 118.000 tỷ đồng.
Cơ quan này cũng vừa có dự thảo đề xuất tiếp tục miễn thuế.
Cho cá nhân, hộ kinh doanh và giảm thuế cho doanh nghiệp.
Trong hai quý cuối của năm 2000.
Báo Lao động số ra ngày hôm nay đề cập qua bài viết.
Có nhan đề là xem xét tiếp tục giảm 21.300 tỷ đồng thuế cho người dân.
Đại diện Bộ Tài chính cho biết với dự thảo đề xuất hỗ trợ lần này.
Vẫn chưa có con số thống kê cụ thể.
Tuy nhiên, số tiền miễn giảm sẽ có tác động tới thu ngân sách.
Và bộ sẽ có giải pháp để khắc phục và bù đắp.
Các giải pháp hỗ trợ tại dự thảo dự kiến sẽ có tác động giảm thu ngân sách nhà nước.
Của năm 2021 là khoảng 21.300 tỷ đồng.
Số tiền thuế, tiền chậm nộp được hỗ trợ này.
Sẽ góp phần hỗ trợ các doanh nghiệp, người dân vượt qua khó khăn.
Do tác động của dịch bệnh COVID-19 để có thể tiếp tục hoạt động.
Đóng góp vào kết quả khôi phục lại nền kinh tế của đất nước.
Sau khi dịch bệnh kết thúc và góp phần thực hiện an sinh xã hội.
Vào ngày hôm qua, Cục An toàn Thông tin Bộ Thông tin và Truyền thông.
Đã có cảnh báo gửi đơn vị chuyên trách công nghệ thông tin.
Cơ quan ngang bộ và chính phủ về lỗ hổng nghiêm trọng.
Trong sản phẩm camera IP của Hikvision.
thông tin đăng tải
Thông tin đăng tải trên báo Công an Nhân dân Online.
Theo các chuyên gia, lỗ hổng CVE 202136260 trong camera Hikvision.
Cho phép đối tượng tấn công thực thi mã từ xa mà không cần phải xác thực.
Từ đó chiếm toàn quyền kiểm soát thiết bị.
Thông qua đó có thể truy cập và tấn công mạng nội bộ của cơ quan tổ chức.
Hiện nay camera IP được các cơ quan tổ chức doanh nghiệp sử dụng khá phổ biến.
Theo đánh giá sơ bộ từ các chuyên gia bảo mật.
Lỗ hổng CVE ảnh hưởng đến hơn 100 triệu thiết bị.
Trên toàn cầu, trong đó có cả Việt Nam.
Cục An toàn thông tin khuyến nghị các cơ quan tổ chức doanh nghiệp kiểm tra.
Giả soát và xác định hệ thống thông tin có sử dụng và những hệ thống thông tin.
Có kết nối với thiết bị camera IP Hikvision.
Nếu có sử dụng thì đơn vị cần thực hiện cập nhật phần mềm.
Tách riêng giải mạng dùng cho camera và hạn chế truy cập đến các giải mạng khác.
Các cơ quan đơn vị doanh nghiệp cũng được khuyến nghị tăng cường giám sát.
Và sẵn sàng phương án xử lý khi phát hiện có dấu hiệu bị khai thác tấn công mạng.
Đồng thời thường xuyên theo dõi kênh cảnh báo của các cơ quan chức năng.
Và các tổ chức lớn về an toàn thông tin để phát hiện kịp thời các nguy cơ tấn công mạng.
Ban Tôn giáo thành phố Hà Nội vừa có khuyến cáo người dân cảnh giác với sự nở rộ.
Của các hình thức biến tướng của tà đạo trên mạng xã hội làm vỏ bọc lừa đảo kiếm tiền.
Trên sự kém hiểu biết của một số người dân, báo Tuổi Trẻ Online.
Đề cập đến vấn đề này qua bài viết có tên là Tà đạo biến tướng hoạt động rầm rộ trên mạng.
Tiến sĩ Phạm Tiến Dũng, trưởng ban tôn giáo thành phố Hà Nội cho biết là gần đây các đối tượng xấu lợi dụng tà đạo.
Đang vận hành nhan nhản trên các trang mạng, diễn đàn, hội nhóm.
Phổ biến trên các nền tảng trực tuyến như Facebook, Zalo, Telegram.
Các đối tượng này tăng cường hoạt động trên mạng bởi nếu đăng ký hoạt động như một tổ chức.
Một hội đoàn tôn giáo chính thức thì sẽ bị cơ quan nhà nước kiểm soát.
Dễ bị các tổ chức tín ngưỡng tôn giáo chính thống phát hiện.
Các đối tượng này thường hướng tới người già, người rảnh rỗi hay đang mang bệnh nan y.
Dễ bị rụ rỗ tin theo, nhưng cũng có cả những người trẻ.
Trưởng ban Tôn giáo thành phố Hà Nội lưu ý các tà đạo hiện nay không lộ liễu liên quan đến ma quỷ.
Cúng bái cực đoan, thực hành các hoạt động kỳ quái mà biểu hiện rất tinh vi, phức tạp.
Họ thường mượn những từ ngữ tích cực, có ý nghĩa khoa học để mê hoặc như thiện.
Thiền, chữa lành, lạc quan, sống chủ động, tiềm thức, năng lượng vũ trụ, năng lượng gốc.
Năng lượng trường sinh, tần số rung động, truyền năng lượng, lượng tử, vận công phong thủy.
Mối tương quan giữa con người và vũ trụ, chữa bệnh bằng năng lượng không dùng thuốc.
Ban Tôn giáo tp Hà Nội khuyến cáo người dân nếu có nhu cầu tâm linh.
Hãy gia nhập các tôn giáo tín ngưỡng hợp pháp, không để kẻ xấu lợi dụng lôi kéo vào những tổ chức tà đạo.

Cho các bệnh viện.
em của bà cố của nó bà cố ruột của nó là thứ hai còn chị là thứ tám

bà ngoại cũng mất luôn bà ngoại mất trước

thì bây giờ ở nhà chị cũng lo cho cháu này nọ cho nó ăn học

cũng nhớ cố nhớ ngoại mà thật thương rồi cũng hỏi này nọ sao cố không về
này cái nọ cố đâu rồi cố nào này nọ hỏi cố này hỏi cái kia đâu
thôi dịch rồi cố dắt con nhựa qua thôi bà cố với nha
Không thể bù đắp. Câu chuyện mà chúng tôi muốn chia sẻ đến quý vị ngày hôm nay đó là về những đứa trẻ còn ở độ tuổi biết ăn ngủ.
xong rồi bà cố dẫn con ăn cơm xong rồi dẫn con đi học
Chút đỉnh thì chừng năm vậy thôi, giờ mất tiêu đến giờ không biết đâu luôn. Chỉ là bà cố, là em của bà cố của nó, bà cố ruột của nó là.
Còn chị thứ 8. Bây giờ bà cố mất rồi.
Bà cố mất cả tháng mấy nay rồi, rồi bà ngoại cũng mất luôn, bà ngoại mất trước, rồi tới bà cố. Thì xong bây giờ thì chị cũng ở trong gia đình.

Với tất cả ban công tác mặt trận của khu phố.
Sẽ hỗ trợ cho học bổng cho cháu là mỗi 2 triệu đồng.
Để và cũng kết hợp với lại ban công tác cũng cùng với mạnh thường quân của khu phố.
Cũng như là cấp phường.
Để tặng cho cháu những tập vở ban công tác mặt trận của khu phố.
Rà soát lại những hộ gia đình nào mà cháu có những cái hoàn cảnh tương tự như bé Hoàng Anh.
Sẽ chăm sóc chú đáo hơn nữa.
Để các cháu được ấm lòng qua cái mất mát của cha mẹ cũng như mất mát của ông bà.
Trẻ rơi vào hoàn cảnh mồ côi chỉ sau hơn 3 tháng đại dịch Covid-19 lần thứ tư ập đến thành phố Hồ Chí Minh.
Những đứa trẻ đang tuổi ăn tuổi lớn cần được sự yêu thương chăm sóc của ba mẹ bỗng chốc bơ vơ.
Những ngày qua, các ban ngành đoàn thể thành phố cùng mạnh thường quân luôn dành sự quan tâm đặc biệt đến các hoàn cảnh này.
Chính quyền địa phương nơi các em sinh sống, từng khu phố, tổ dân phố đã đến tận nhà động viên, thăm hỏi, tìm hiểu nguyện vọng của người thân đang nuôi dưỡng các em.
Để có phương án trước mắt và lâu dài đối với từng hoàn cảnh cụ thể.

rồi vừa là mùa côi ở cái đợt covid này để có một cái chủ trương chung cho nó chấp quán

Người ta sẽ tìm phương tiện khác. Khi Hà Nội nới lỏng giãn cách xã hội, bộ mặt giao thông đã trở lại đúng bản chất là đông đúc và ùn tắc.
Để hạn chế xe cá nhân, rõ ràng phải đẩy mạnh phát triển giao thông công cộng.
Nếu cứ như đề xuất thì khó mà cải thiện được tình hình giao thông tại thủ đô.
Km, chị đón bệnh nhân từ Bệnh viện K Hà Nội và Viện Huyết học Truyền máu Trung ương, đưa bệnh nhân về nhà ở Điện Biên, rồi đoàn sẽ quay trở lại Hà Nội ngay lập tức.
Một quãng đường xa, nhiều khó khăn.
Với phái mạnh, việc này vất vả bao nhiêu thì với người phụ nữ còn trở ngại hơn rất nhiều lần. Điều kiện thời tiết là một trong những vấn đề khó khăn nhất. Thời tiết có những cái hôm mà mình đi giữa cái nhiệt độ khoảng 37, 38 hoặc là như cách đây 2-3 hôm thì mình thấy có hôm lên đến 41 độ. Thì giữa trưa nắng.
Đứng chờ bệnh nhân và đi một cái quãng đường rất là dài, rất là xa.
Thì ngồi trong cái ô tô ấy, nó hấp nhiệt ấy.
Có hôm mình về là mình bị sát hết cả mặt luôn ấy.
Như kiểu bị bỏng da ấy.
Có những cái quá hành trình dài phải tầm 17, 18 tiếng.
Liên tục là chúng mình đi như vậy.
Ngoài ra thì cũng có những khó khăn về vấn đề như kiểu thời gian.
Rất là phụ thuộc vào bệnh nhân.
Bệnh nhân thì lại phụ thuộc vào bệnh viện.
Thì mình cũng sẽ phải đi đêm, đi hôm này.
Về đến nhà thì cũng đã rất là trễ rồi.
Và nó gần như là xáo trộn toàn bộ cái nhịp sinh học cũng như là cái đời sống của mình hiện tại.
Thế là các con nó mừng mừng lắm.
Nó bảo thế sao mà mẹ cũng không biết được có chuyến xe tình nguyện như thế.
Mẹ cũng tâm sự với các chị cùng phòng.
Thế là chị giúp mẹ.
Thế là các con nó bảo thế thì chúng con cũng yên tâm rồi.
Mẹ cứ cố gắng điều trị rồi gọi cho các chị giúp.
Rất là vui bởi vì cô giáo của cháu cũng có tìm hiểu và liên kết để cho.
Hỗ trợ bởi vì những tháng trước chúng em mùa dịch Covid.

Xe cấp cứu xuống rất.
em rất là vui bởi vì cô giáo của cháu cũng tìm hiểu và liên kết để cho chúng em đối trợ

Thay cho lời kết của.
Chương trình An ninh ngày mới sáng nay.